Tại tỉnh Ninh Bình, hai xã Xuân Thiện, Chính Tâm đã sáp nhập thành đơn vị hành chính mới là xã Xuân Chính.
Giải thể đơn vị hành chính xã Yên Mật và sáp nhập về hai xã là Kim Chính, Như Hòa thuộc huyện Kim Sơn của tỉnh.
theo nghị quyết của ủy ban thường vụ quốc hội khóa mười bốn về việc sắp xếp các đơn vị hành chính giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi một
Mục đích sắp xếp đơn vị hành chính của huyện Kim Sơn là nhằm tổ chức hợp lý các đơn vị xã.
Đảm bảo tiêu chuẩn quy định, phù hợp với thực tiễn, phát triển kinh tế xã hội ở vùng biển.
Huyện Kim Sơn chỉ đạo các đơn vị khẩn trương thực hiện việc bàn giao, tiếp nhận, thực hiện tốt công tác điều hành quản lý.
Bên cạnh đó, huyện cũng quan tâm tạo mọi điều kiện như bố trí nguồn kinh phí hỗ trợ các địa phương trong quá trình triển khai thực hiện.
Để việc sắp xếp các đơn vị hành chính cấp xã đạt hiệu quả cao.
Ngày mùng 3 tháng 2 năm 2020 thì 3 xã mới đi vào hoạt động.
Và cho đến nay thì chúng tôi cũng đã giải quyết.
Cơ bản những cái kiến nghị của người dân trước và trong và sau khi sáp nhập.
Hiện nay tỉnh Ninh Bình có 143 đơn vị hành chính cấp xã, phường, thị trấn, 8 đơn vị hành chính cấp huyện, thành phố.
Trong đó huyện Kim Sơn sau khi sắp xếp còn 23 xã và 2 thị trấn.
Sau khi sáp nhập vẫn còn những khó khăn, vướng mắc như việc chuyển đổi giấy tờ tùy thân của người dân.
Hệ thống giao thông kết nối với trung tâm xã còn yếu kém.
Việc sử dụng tài sản của những đơn vị sáp nhập làm sao để tránh lãng phí.
Như vậy, tỉnh Ninh Bình cần chú trọng tháo gỡ những vướng mắc, tạo mọi điều kiện ổn định đời sống nhân dân ở các xã thực hiện sáp nhập.